Sóc Trăng là tỉnh có đông đồng bào Khmer sinh sống, chiếm trên 30% dân số toàn tỉnh.
Đồng bào các dân tộc ở tỉnh Sóc Trăng sống đan xen với nhau và có truyền thống yêu nước, đoàn kết.
Chung sức vượt qua khó khăn, thử thách, lao động sáng tạo, đóng góp tích cực trong xây dựng và phát triển quê hương.
Nhất là trong phong trào xây dựng nông thôn mới tại địa phương.
Vai trò của Hội đoàn Sư sãi yêu nước tỉnh Sóc Trăng là tiên phong đi đầu trong lĩnh vực này.
Từ các vị trụ trì chùa luôn thường xuyên tuyên truyền chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Với nhiều hình thức và phương pháp phù hợp đến các vị sư sãi và Phật tử.
Một phần nữa thì cổ động cái Phật tử đó để xây dựng nông thôn mới như nhà tình thương, nhà tình nghĩa.
Mà cái giúp đỡ các em nghèo để có giờ học hành được đến nơi đến chốn.
Bằng những chương trình cụ thể, thiết thực và phát huy tối đa chính sách.
Đặc thù hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số.
Chính sách về giải quyết đất ở, đất sản xuất, giải quyết việc làm.
Chính sách đối với người có uy tín, đề án bảo tồn và phát triển các nghề, làng nghề truyền thống vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Bằng những mô hình hay, thiết thực, cách làm sáng tạo và sự tâm đắc của đồng bào dân tộc tại địa phương để cùng nhau xây dựng quê hương.
Chúng tôi cũng đã xây dựng được là 209 cái công trình đường giao thông và 7 cái công trình thủy lợi.
Cũng như là 28 cái nhà sinh hoạt cộng đồng để là phục vụ tốt cho cái vùng đồng bào dân tộc.
Tỷ lệ hộ nghèo năm 2019 giảm xuống còn 4,91%, trong đó hộ đồng bào Khmer giảm từ 26,9% xuống còn 7,6%.
Đây là quá trình triển khai có hiệu quả, đầy đủ các chính sách đối với đồng bào dân tộc.
Năm 2020, tỉnh xác định mục tiêu có thêm 7 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Nâng tổng số xã đạt chuẩn của toàn tỉnh lên 49 trên 80 xã.
Xã còn lại đạt từ 15 tiêu chí trở lên.
Đặc biệt là đóng góp cái xây dựng về cái nông thôn mới.
Ví dụ là có cái hiến đất để xây trường học, hiến đất để làm đường giao thông nông thôn, vân vân.
Thì phải nói là cái này là trong vùng đồng bào dân tộc, nhiều bà con thì cũng có rất là tích cực tham gia vào cái này.

Tỉnh Sóc Trăng tiếp tục củng cố.
Phát huy vai trò của hội đoàn kết sư sãi yêu nước các cấp, xây dựng đội ngũ lực lượng cốt cán.
Có uy tín làm hạt nhân trong công tác tuyên truyền, vận động nhân dân.
Phấn đấu đến năm 2020, xây dựng Sóc Trăng trở thành tỉnh phát triển khá trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Tạo tiền đề phát triển kinh tế xã hội bền vững theo hướng hiện đại.